Và đặc biệt là các cái thương hiệu tập thể của các cái nông sản đặc sản của Việt Nam. Thì đây là một cái nhóm đối tượng mà chúng tôi cho rằng là rất cần phải bổ sung tham gia vào cái nhóm đối tượng. Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đề xuất có cái sự thay đổi, điều chỉnh, đó chính là cái hệ thống các cái tiêu chí làm thế nào để cho nó đơn giản hơn, dễ thực hiện hơn và làm cho doanh nghiệp tiếp cận một cách là nhanh nhất, dễ dàng nhất. Thì đây chính là cái mà đề xuất. Và cái thứ ba là chúng tôi cũng đề xuất nên có cái sự điều chỉnh đối với chương trình thương hiệu quốc gia trong thời gian tới.
Đó chính là vấn đề rà soát đối với những cái thương hiệu đã đạt thương hiệu quốc gia.
Đó là cái thực hiện cái việc quy chế liên quan đến giới thiệu tuyên truyền cũng như thực hiện những cái quy định của chương trình quốc gia.
Thì làm thế nào đó để mà đã đạt thương hiệu quốc gia là anh vẫn tuân thủ nghiêm những cái quy định của chương trình.
Thì có lẽ là ba cái vấn đề mới này thì 2018 tôi nghĩ sẽ chưa áp dụng, nhưng mà chắc chắn trong thời gian đến cũng sẽ có những cái điều chỉnh nhất định.
Thì đây là những ý kiến mà chúng tôi cũng đã đề xuất trên rất nhiều các cái diễn đàn.
Để mà làm thế nào để chương trình điện quốc gia có thể nói là thiết thực hơn, tiếp cận tốt hơn với cộng đồng các cái doanh nghiệp.
Vâng, xin được cảm ơn những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Thịnh trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, hy vọng rằng với những thành tựu trong suốt 15 năm qua và cả những mặt hạn chế mà chúng ta có thể nhìn thấy được.
Thì trong thời gian tới, chương trình xây dựng thương hiệu quốc gia sẽ ngày càng phát huy hiệu quả hơn nữa.
Để góp phần hỗ trợ các doanh nghiệp nhiều hơn, từng bước định vị thương hiệu hàng hóa Việt Nam trên thị trường thế giới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian cho chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.